Hơn 2.000 năm trước, Hippocrates, cha đẻ của nền y học phương Tây, đã nói rằng.
Mọi bệnh tật đều có nguồn gốc từ dạ dày, với hàm ý sự khỏe mạnh hay bệnh tật của một người.
Đều liên quan mật thiết đến hệ tiêu hóa.
Với sự phát triển của y học hiện đại, nhận định này đã phần nào được chứng minh.
Qua con số 70% hệ thống miễn dịch của chúng ta nằm ở đường ruột.
Có thể nói đường ruột như ngôi nhà của hệ miễn dịch.
Nếu hệ tiêu hóa bị tổn thương thì hệ miễn dịch cũng trở nên yếu ớt.
Sức đề kháng giảm, từ đó làm tăng nguy cơ mắc bệnh.
Hệ tiêu hóa của chúng ta gồm nhiều bộ phận như khoang miệng, thực quản, dạ dày, ruột, gan, tuyến tụy, túi mật.
Đảm nhiệm nhiều chức năng quan trọng như chứa thức ăn, tiêu hóa, hấp thụ dinh dưỡng, đào thải.
Tuy nhiên, nhịp sống bận rộn với những thói quen ăn uống và sinh hoạt thiếu lành mạnh.
Khiến hệ tiêu hóa thường không được quan tâm đúng mức.
Nhận thức về tầm quan trọng của sức khỏe tiêu hóa của người dân hiện chưa cao.
Hầu hết mọi người thường chỉ thực sự lo lắng khi có bệnh.
Chứ chưa hiểu rằng một chiếc bụng khỏe có ảnh hưởng rất lớn đến hệ miễn dịch và sức khỏe tổng thể của con người.
Đặc biệt hơn 2 năm qua, khi đại dịch COVID-19 xuất hiện với những ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe con người.
Đồng thời làm gián đoạn và thay đổi cả thói quen khám sức khỏe định kỳ.
Nhận thức về việc chăm sóc sức khỏe, nâng cao sức đề kháng và bảo vệ bản thân.
Trước nguy cơ lây nhiễm bệnh cũng ngày càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Chăm lo từ gốc rễ bên trong để có một cơ thể khỏe mạnh và một tinh thần sảng khoái.
Từ năm 2004, ngày 29 tháng 5 hàng năm được Tổ chức Tiêu hóa Thế giới WGO chọn là ngày sức khỏe tiêu hóa thế giới.
Nhân dịp kỷ niệm 45 năm thành lập Tổ chức Tiêu hóa Thế giới.
Nhằm nâng cao nhận thức của mọi người về tầm quan trọng của chăm sóc sức khỏe hệ tiêu hóa.
Với các hoạt động và sáng kiến diễn ra trong suốt chiến dịch Ngày Sức khỏe tiêu hóa thế giới.
Tạo ra sự kết nối toàn cầu.
Cung cấp cho các bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa, chuyên gia dinh dưỡng và người dân hiểu biết về các nghiên cứu cơ bản.
Và lâm sàng mới nhất về các bệnh lý liên quan đến tiêu hóa và đường ruột.
Từ đó lan tỏa thông điệp, những lời khuyên về chế độ ăn uống và lối sống lành mạnh phù hợp với tình trạng của mỗi người.
Theo thống kê, đến năm 2021, số người nhiễm bệnh về tiêu hóa ở nước ta hiện lên đến gần 10% dân số.
Điều đáng báo động là những bệnh ung thư liên quan đến đường tiêu hóa như ung thư dạ dày.
Gan, đại tràng ngày càng gia tăng.
Trung bình mỗi năm, Việt Nam có từ 11.000 đến 12.000 người mắc mới ung thư dạ dày và 8.000 người tử vong.
Những bệnh lý này đang có xu hướng trẻ hóa, phần lớn chỉ được phát hiện khi đã ở giai đoạn muộn.
Những con số trên cho thấy các bệnh về đường tiêu hóa đang có xu hướng gia tăng báo động.
Đe dọa ảnh hưởng trực tiếp đến với sức khỏe của người dân Việt Nam.
Nhằm lan tỏa mạnh mẽ hơn thông điệp về tầm quan trọng của hệ tiêu hóa.
Và nâng cao nhận thức người dân Việt Nam.
Trong chăm sóc sức khỏe hệ tiêu hóa.
Báo Sức khỏe và Đời sống phối hợp cùng Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Tổ chức chiến dịch truyền thông hưởng ứng Ngày Sức khỏe tiêu hóa thế giới.
Với sự đồng hành truyền thông của VTV Digital.
Và đồng hành tài trợ của công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk.
Chương trình sẽ bao gồm các hoạt động truyền thông, phổ biến.
Và cập nhật kiến thức quan trọng về hệ tiêu hóa.
Nhắc nhở mỗi người chủ động quan tâm đến hệ tiêu hóa.
Nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi trong chế độ dinh dưỡng.
Và lối sống để bảo vệ hệ tiêu hóa.
Đó cũng là giải pháp tối ưu giúp tăng cường sức đề kháng.
Tránh xa bệnh tật và xây dựng một cuộc sống chất lượng, khỏe mạnh hơn mỗi ngày.